Tại khu làng nghề làm bánh tráng thuộc địa bàn khối 7, thị trấn huyện Đô Lương, tỉnh Nghệ An.
Đã xảy ra vụ nổ bình hơi làm hai người thương vong.
Lúc xảy ra sự việc, trong kiosk có hai chị em ruột đang gỡ bánh tráng trên băng chuyền, do áp lực bình hơi.
Đã làm cho chị Đinh Viết Thảo 23 tuổi tử vong, người em là Đinh Viết Nguyên 18 tuổi bị thương nặng.
Tại hiện trường, mái tôn, các thiết bị và đồ dùng bị vỡ nát, bờ tường bị đổ sập, cống nước bằng bê tông bị nứt vỡ.
Nhà của một số hộ dân gần đó cũng bị vỡ kính. Ngay sau sự việc, công an huyện Đô Lương đã có mặt tại hiện trường.
Khoanh vùng và điều tra nguyên nhân của vụ nổ.